Tại khu công nghiệp Đồng Văn, huyện Duy Tiên, tỉnh Hà Nam, Liên đoàn Lao động tỉnh Hà Nam đã tổ chức chương trình Tết Sum Vầy năm 2019.
Sự chương trình có Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng cùng 1.000 công nhân lao động trong tỉnh Hà Nam.
Thay mặt lãnh đạo Đảng và Nhà nước, Đại tướng Ngô Xuân Lịch bày tỏ sự vui mừng đến tham dự chương trình Tết Sum Vầy năm 2019 tại Hà Nam.
Và gửi lời chúc mừng tốt đẹp nhất tới các anh chị em công nhân lao động.
Đại tướng Ngô Xuân Lịch đề nghị tỉnh Hà Nam tiếp tục có những chính sách quan tâm, tạo điều kiện thật tốt cho các hoạt động của các cấp công đoàn.
Về chăm lo, bảo vệ quyền lợi và lợi ích hợp pháp chính đáng cho người lao động, không ngừng nâng cao đời sống tinh thần, vật chất cho người lao động.
Để công nhân yên tâm gắn bó với doanh nghiệp địa phương.
Năm 2019, Liên đoàn Lao động tỉnh Hà Nam tổ chức Tết Sum Vầy và tặng 1.200 suất quà cho công nhân có hoàn cảnh khó khăn.
Tặng 300 vé xe và thuê 20 chuyến xe để chở công nhân lao động có quê ở xa trên 150 km về quê ăn Tết.
Đây là hoạt động mang ý nghĩa nhân văn sâu sắc, là cơ hội để người lao động chia sẻ tâm tư, nguyện vọng.
Là dịp để các tổ chức, cơ quan, doanh nghiệp thể hiện sự chăm lo đối với đời sống công nhân, giúp họ an tâm lao động, sản xuất.